Tiếp tục chuyến công tác tại Cà Mau, sáng nay, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước đã đến dự và chỉ đạo hội nghị tổng kết giao ước thi đua năm 2019 của cụm thi đua các tỉnh Tây Nam Bộ.
Năm 2019 vừa qua, tăng trưởng kinh tế của các tỉnh trong cụm thi đua Tây Nam Bộ trung bình là 8,11%, kim ngạch xuất khẩu hơn 17 tỷ 460 triệu đô la Mỹ, tổng thu ngân sách gần 89.000 tỷ đồng, tổng vốn đầu tư toàn xã hội đạt gần 295.000 tỷ đồng.
Trong năm 2020, công tác thi đua khen thưởng các tỉnh trong cụm thi đua Tây Nam Bộ gắn liền với 4 yêu cầu trọng tâm.
Công tác xây dựng Đảng là nhiệm vụ then chốt, công tác phát triển kinh tế là nhiệm vụ trọng tâm, xây dựng phát triển văn hóa là nền tảng của xã hội và nhiệm vụ an ninh quốc phòng là nhiệm vụ trọng điểm thường xuyên.